Đã rút ngắn hơn và việc loại trừ các ca nghi nhiễm được thực hiện nhanh chóng sau khi có kết quả xét nghiệm. Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020, cả nước đã xảy ra 105 vụ tai nạn giao thông, làm chết 83 người, bị thương 65 người. So với cùng kỳ, từ ngày 29 tháng 2 âm lịch của Tết Nguyên đán năm 2019, tai nạn giao thông giảm 14 vụ, tức là giảm 11,8%, tăng 8 người chết, giảm 35 người bị thương. Riêng tính từ 10 giờ sáng ngày 25 tháng 1 cho đến 10 giờ sáng ngày 26 tháng 1, toàn quốc đã xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm chết 21 người, bị thương 18 người.
So với cùng kỳ năm trước, số vụ tai nạn giao thông không đổi, tăng 2 người chết, giảm 5 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 26 vụ, làm chết 20 người, bị thương 18 người. Đường thủy xảy ra một vụ, làm chết một người.
Cũng trong ngày 26 tháng 1, cảnh sát giao thông các địa phương trên đường bộ đã kiểm tra xử lý 2.341 trường hợp vi phạm.
Phạt trên 2 tỷ đồng, tạm giữ 21 ô tô, 324 xe mô tô, tước 336 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó, 35 địa phương báo cáo kết quả xử lý vi phạm nồng độ cồn đã xử lý 92 trường hợp.
Riêng cảnh sát giao thông Hà Nội xử lý 19 trường hợp, Đắk Lắc 46 trường hợp.
Còn đường thủy đã kiểm tra xử lý 216 trường hợp vi phạm, phạt tiền 232 triệu đồng.
Vào tối ngày hôm qua 26 tháng 1, tức mùng 2 Tết.
Trên tuyến đường 2 tháng 9, tổ công tác số 3 của lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện một thanh niên có biểu hiện nghi vấn, kiểm tra trong người có tàng trữ ma túy dạng cỏ mỹ.
Thanh niên trên được xác định là Nguyễn Nhật Hoàng, 20 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm ra tín hiệu dừng xe, Hoàng đã quay đầu xe nhằm trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Và đâm vào đuôi một xe ô tô đang đậu bên đường.
Khám xét trên người đối tượng, tổ công tác phát hiện hai gói ma túy dạng cỏ mỹ.
Được cất giấu trong người.
Hoàng khai nhận đã mua số ma túy trên từ một đối tượng không rõ lai lịch, quen biết trong xã hội.
Mang đến các địa điểm vui chơi để sử dụng.
Hiện đối tượng được bàn giao cho công an quận Hải Châu làm rõ và xử lý theo thẩm quyền.
Một tụ điểm đánh bạc với hàng chục đối tượng tham gia vừa bị công an thị xã Tân Uyên.
Tỉnh Bình Dương triệt xóa, thu giữ số tiền trên 100 triệu đồng.
vào khoảng mười bốn h ba mươi phút ngày hai mươi năm tháng một
tổ công tác đã tiến hành kiểm tra
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang một tụ điểm tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã tạm giữ 27 đối tượng có liên quan, thu giữ số tiền 135 triệu đồng.
Xe mô tô cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đang tiếp tục điều tra.
Truy bắt các đối tượng có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột xử phạt chủ quán karaoke Dubai.
Ở số 17 đường Y Quang, thành phố Buôn Ma Thuột, 29 triệu đồng vì có nhiều lỗi vi phạm.
Quán này do bà Đoàn Thị Liên trú tại phường Ea Tam làm chủ.
Tại đây, tổ công tác đã bắt quả tang một nhân viên của quán đang mua ma túy của đối tượng.
Để bán lại cho những khách đến hát karaoke có nhu cầu sử dụng.
Mở rộng điều tra, tổ công tác đã bắt thêm một đối tượng và xác định.
Nhóm đối tượng này.
Đã nhiều lần mua bán ma túy cho nhau để cung cấp cho khách hát karaoke ở quán Dubai.
Cũng tại đây, nhiều nữ nhân viên làm việc không ký kết hợp đồng lao động theo quy định.
Chủ quán thì kinh doanh không đúng với nội dung, phạm vi quy định trong giấy phép.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy.